Trong ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục xét xử đại án đường dây buôn lậu gần 200 triệu lít xăng.
Hội đồng xét xử đã tập trung xét hỏi một số bị cáo là chủ các cây xăng, chân rết tiêu thụ xăng lậu.
Tại phiên tòa, các bị cáo là giám đốc các công ty nhập lậu xăng dầu cho rằng chỉ vì lòng tham, ham lợi nhuận.
Nên dù biết xăng lậu nhưng vẫn nhập về để bán hưởng chiết khấu cao.
Các bị cáo cho biết sau khi bị bắt đã nhận thức được hành vi sai phạm và rất hối hận.
Hầu hết các bị cáo đều có con nhỏ, cha mẹ già, có bị cáo gia đình có công với cách mạng.
Nên mong hội đồng xét xử giảm nhẹ án.
Phiên tòa xét xử đại án buôn lậu xăng dầu sẽ được tiếp tục trong ngày hôm nay, 11 tháng 11.